Thì năm 2016, chỉ một số rất ít trong các trường này hoàn thành kế hoạch đề ra, đa phần đều bị vỡ kế hoạch và phải hạ điểm chuẩn để xét tuyển nguyện vọng bổ sung.
Là trường đào tạo y khoa hàng đầu cả nước, nhưng khi kết thúc đợt xét tuyển đầu tiên, Đại học Y Hà Nội đã phải ra thông báo xét tuyển bổ sung cho một số ngành.
Trong khi chỉ tiêu tuyển sinh của trường là 1.100.
Thì kết thúc đợt 1, trường mới nhận được 758 thí sinh xác nhận sẽ học tại trường. Duy nhất có năm ngoái là không bị ảo một em nào, gọi bao nhiêu gần như đúng gần những số lượng em vào. Và năm ngoái nói chung cả trường chúng tôi ảo có 5,7%. Còn có những năm chúng tôi ảo ở mức độ lớn hơn rất nhiều. Ví dụ có năm chúng tôi ảo đến 33%, có năm chúng tôi ảo đến 49%. Tôi gọi hai người, tất cả toàn trường gọi hai chỉ vào học có một thôi. Vâng. Thế còn năm nay thì đấy chúng tôi gọi đợt một xong thì là 71% vào trường, 29% không vào trường. Nói chung là.
Điều đặc biệt, đây là năm đầu tiên ngành y đa khoa, một ngành rất hot, thường đủ chỉ tiêu ngay đợt xét tuyển đầu tiên.
Thậm chí có nhiều năm thí sinh trên 27 điểm vẫn trượt, thì năm nay Đại học Y Hà Nội cũng vẫn thiếu chỉ tiêu.
Em Đặng Dương Quang, thí sinh đạt 28,95 điểm, có tên trong danh sách đỗ đợt xét tuyển đầu tiên vào Đại học Y Đa khoa của Đại học Y Hà Nội.
Nhưng đã không ghi tên vào danh sách nhập học tại đây.
Lúc em nộp thì em nghĩ rằng mình sẽ muốn trở thành một bác sĩ, thì nhưng mà sau khi nộp hồ sơ rồi và có khoảng thời gian để chờ chờ kết quả xét tuyển thì mình lại có nhiều thời gian hơn để cho mình cân nhắc những cái định hướng trong việc học và sau này ngành nghề của mình và cuộc sống của mình. Bộ Giáo dục đưa ra hai nguyện vọng ngang nhau cho mỗi một đợt xét tuyển. Như thế thì khi mà trường đại học mà ngồi nhìn vào hai nguyện vọng của thí sinh và chưa biết là.
Sự lý giải của Đặng Quang Dương cũng đã phần nào cho thấy lượng thí sinh ảo năm nay chính là thủ phạm lớn nhất.
Gây nên tình trạng chưa hoàn thành kế hoạch ngay trong đợt đầu tuyển sinh.
Song rừng chưa phải là nguyên nhân duy nhất gây ra tình trạng khó khăn cho các trường.
Còn có các nguyên nhân khác như xu hướng chọn ngành nghề của thí sinh đang có nhiều thay đổi.
Nhiều thí sinh có thể trúng tuyển nguyện vọng 2, nguyện vọng 3 nhưng không nhập học vì đó chưa phải là lựa chọn mà các em mong muốn.
Nay thì đang lấy ý kiến và đang thành lập cái tổ tư vấn tham mưu cho Bộ trưởng về cái việc là quyết định cái cơ chế tuyển sinh năm sau sẽ như thế nào. Tuy nhiên ấy, thì chúng tôi cho rằng là cái việc tuyển sinh nó chỉ là bề nổi, nó chỉ là phần ngọn của vấn đề thôi. Cái chính là phải nâng cao chất lượng đào tạo, làm sao đào tạo cho nó sát thực, cho nó đúng với cái nhu cầu sử dụng của xã hội thì sẽ không có cái hiện tượng là.
Việc tuyển sinh đại học cao đẳng năm nay dù mới chỉ kết thúc đợt 1 nhưng cũng đã cho thấy đang có một sự chuyển biến trong định hướng nghề nghiệp của thí sinh.
Các em đã thực tế hơn trong việc lựa chọn các ngành nghề phù hợp với điều kiện gia đình, khả năng xin việc và năng lực bản thân.
Chứ không nhất thiết phải vào đại học bằng mọi giá như những năm trước.
Tuy số lượng vụ tai nạn giao thông có chiều hướng giảm, song việc nâng cao hiểu biết pháp luật về an toàn giao thông vẫn là việc làm cần thiết.
Theo Ủy ban Giao thông Quốc gia, bình quân tai nạn giao thông cướp đi sinh mạng 24 người mỗi ngày và 60 người bị thương.
Đặc biệt, mỗi năm tai nạn giao thông làm giảm 2,5% tổng thu nhập quốc dân.
Trong đó tăng trưởng kinh tế xã hội của cả nước khoảng 6,5.
Thời gian gần đây, số vụ tai nạn giao thông đã có chiều hướng giảm sâu ở cả ba tiêu chí: số người chết, số người bị thương và số vụ tai nạn.
Vẫn còn một bộ phận nhỏ người dân chưa ý thức được việc chấp hành pháp luật về an toàn giao thông.
Thẳng thắn nhìn nhận là cái vi phạm về trật tự an toàn giao thông vẫn còn nhiều.
Đặc biệt là tình trạng không chấp hành hiệu lệnh của đèn tín hiệu giao thông, hệ thống biển báo hiệu.
Tình trạng vi phạm tốc độ, đi sai phần đường làn đường, rồi chở quá số người quy định, uống rượu bia vẫn điều khiển phương tiện thì vẫn diễn ra phổ biến.
Trong các đối tượng vi phạm về trật tự an toàn giao thông thì những người trẻ tuổi, thanh niên thì là đối tượng vi phạm nhiều nhất.
Vì vậy, việc nâng cao nhận thức, hiểu biết của nhân dân về pháp luật an toàn giao thông, tự giác giữ kỷ cương.
Và tuân thủ đạo đức xã hội trong tham gia giao thông của mỗi con người và cộng đồng là việc làm cần thiết trong tình.

Vùng sâu, vùng xa, rồi đồng bào dân tộc thiểu số.
Phải sớm sửa đổi cái luật giao thông đường bộ để mà có cái chính sách khuyến khích thu hút các nguồn lực xã hội vào công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là ứng dụng các cái thành tựu khoa học và công nghệ thông tin trong cái việc giám sát, rồi phát hiện và xử lý đối với các hành vi vi phạm.
An toàn giao thông không chỉ là trách nhiệm của các cấp chính quyền.
Các nhà chức trách mà còn là nghĩa vụ của mỗi công dân, mỗi người tham gia giao thông.
Nếu mỗi người dân tự ý thức được sự cần thiết của điều đó sẽ góp phần quan trọng trong việc kiềm chế và giảm thiểu tai nạn.
Ùn tắc giao thông, tạo môi trường văn hóa giao thông lành mạnh và an toàn.
Trong phần tin quốc tế, Thổ Nhĩ Kỳ mở chiến dịch tấn công IS ở miền Bắc Syria.
Tổng thống Hàn Quốc thăm đơn vị quân đội gần biên giới Triều Tiên.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm qua, các đơn vị đặc nhiệm của Thổ Nhĩ Kỳ được yểm trợ bằng máy bay của liên minh do Mỹ cầm đầu.
Đã tiến hành cuộc tấn công vào thị trấn Jarablus của Syri nhằm giành lại quyền kiểm soát thị trấn này.
Từ tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Theo hãng thông tấn nhà nước Anadolu, quân đội Thổ Nhĩ Kỳ đã nã pháo vào thị trấn Jarablus.
Trong khi máy bay chiến đấu cũng tấn công các mục tiêu của IS trong thị trấn này.
Một quan chức cấp cao của Thổ Nhĩ Kỳ cho biết có 63 mục tiêu của IS đã bị tấn công.
Trong một diễn biến khác, ngày 24 tháng 8 vừa qua, Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có chuyến thăm Thổ Nhĩ Kỳ.
Để thảo luận tháo gỡ những bế tắc trong quan hệ giữa hai nước do vấn đề gây tranh cãi sau vụ đảo chính hôm 15 tháng 7.
Cũng như chiến dịch quân sự chống phần tử Hồi giáo cực đoan ở Syri.
Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah el-Sisi vừa tuyên bố ông sẽ ra tranh cử nhiệm kỳ 2 vào năm 2020.
Trong tuyên bố đăng tải trên trang cá nhân Facebook, Tổng thống Ai Cập Abdel Fattah al-Sisi nói rằng.
Không thể không đáp ứng nguyện vọng của nhân dân Ai Cập nếu như họ có ý nguyện muốn ông ra tranh cử.
Đây là lần đầu tiên Tổng thống Abdel al-Sisi đề cập công khai khả năng. أنا عايز أقول لكم على حاجة.

Ra tranh cử nhiệm kỳ 2 trong cuộc bầu cử tổng thống Ai Cập dự kiến diễn ra vào năm 2020.
Trong khi đó, một số nghị sĩ trong quốc hội và thành viên của một số đảng ở Ai Cập đang có kế hoạch vận động.
Để sửa đổi hiến pháp nhằm kéo dài nhiệm kỳ của Tổng thống al Sisi từ 4 năm lên 8 năm.
Giới phân tích khu vực đánh giá, trong 2 năm nắm quyền, Tổng thống al-Sisi đã đưa đất nước Ai Cập.
Thoát khỏi cuộc khủng hoảng nghiêm trọng về chính trị, an ninh và xã hội.
Hôm qua, nội các của Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã thông qua việc lùi thời điểm tăng thuế tiêu dùng.
Từ tháng 4 năm 2017 sang tháng 10 năm 2018.
Nội các Nhật Bản cũng quyết định hoãn áp dụng các biện pháp liên quan.
Bao gồm bỏ các mặt hàng thực phẩm ra khỏi danh sách tăng thuế từ mức 8% lên 10%.
Ngoài ra, chính phủ sẽ gia hạn các chương trình miễn thuế như cho vay thế chấp.
Khi nhận tiền mua nhà từ bố mẹ hoặc ông bà.
Đến cuối năm 2021.
Theo dự luật trên, các biện pháp miễn thuế sẽ được tiến hành song song với việc tăng thuế tiêu dùng.
Vào tháng 10 năm 2019, chính phủ sẽ tìm cách bảo đảm tài chính.
Để bù đắp cho nguồn thu ngân sách bị giảm đến cuối tài khóa hai nghìn mười chín.
Dự thảo luật sửa đổi liên quan đến thuế dự kiến sẽ được trình lên phiên họp Quốc hội vào tháng tới.
Hãng thông tấn Yonhap dẫn nguồn tin từ phủ Tổng thống Hàn Quốc cho biết.
Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye hôm qua đã tới thăm.
Một đơn vị quân đội tại khu vực biên giới với Triều Tiên.
Trong bối cảnh căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên đang gia tăng.
Tại đơn vị trên, Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye đã khích lệ tinh thần của các binh sĩ.
Và kêu gọi họ tăng cường khả năng sẵn sàng chiến đấu.
Ngoài ra, cũng tại căn cứ này, các binh sĩ này đang tham gia cuộc tập trận chung Hàn Mỹ.
Kéo dài 2 tuần mà phía Hàn Quốc và Mỹ tuyên bố chỉ là mang tính phòng vệ.
Tổng thống Park Geun-hye gần đây đã từng cảnh báo rằng.
Bình Nhưỡng có thể thực hiện một loạt các hành động khiêu khích khác nhau.
Nhằm tăng cường đoàn kết dân tộc tại Triều Tiên.
Sau California, bang Washington của Mỹ cũng đang đối mặt với nạn cháy rừng nghiêm trọng.
Đe dọa đến tính mạng và tài sản của người dân.
Hôm qua, chính quyền bang đã phải ban bố tình trạng khẩn cấp tại 20 hạt.
Trong một thông báo, giới chức bang Washington cho biết.
Việc ban bố tình trạng khẩn cấp sẽ giúp đẩy nhanh quá trình phân phối.
Các nguồn lực hỗ trợ cho các cộng đồng bị ảnh hưởng khi cần thiết.
Dự báo thời tiết trong 7 ngày tới vẫn sẽ nóng và nhiều gió.
Làm giảm hiệu quả chữa cháy của các lực lượng cứu hỏa.
Những đám cháy tập trung chủ yếu ở vùng nông thôn đã thiêu rụi 25 tòa nhà.
Và đe dọa hàng trăm công trình khác.
Trong số các đám cháy, nghiêm trọng nhất là đám cháy Cherry Grove.
Đã thiêu rụi 12.800 hecta rừng và mới kiểm soát được 50%. Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của truyền hình nhân.